Bình Chánh cùng đồng phạm thực hiện. Vào ngày 2 tháng 12, tại cơ sở massage trong khu dân cư Trung Sơn, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Xảy ra một vụ án mạng làm một người tử vong và một người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xác định nghi phạm là Lê Minh Duy.
Sau khi gây án, Duy nhờ Lê Minh Thuận 28 tuổi và Dương Văn Vũ 33 tuổi che giấu chở đi trốn.
Qua mối quan hệ xã hội, Duy nhờ Lê Hoài Bảo, 45 tuổi, đưa sang Campuchia và được báo giá 15 triệu đồng.
Bảo sau đó kêu Đặng Văn Kha, 48 tuổi, ngụ tỉnh Tây Ninh, chở Duy.
Kha khai đã điện cho Lê Chí Thanh, 42 tuổi, ngụ tỉnh Tây Ninh để chở Duy đi trốn nhằm hưởng tiền chênh lệch.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người.
Che giấu tội phạm và môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Công an khởi tố bị can đối với Lê Minh Duy về tội giết người.
Quyết định khởi tố bị can đối với Lê Minh Thuận và Dương Văn Vũ về tội che giấu tội phạm.
Ngoài ra, công an quyết định khởi tố bị can đối với Đặng Văn Kha, Lê Hoài Bảo về tội môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Do Lê Chí Thanh không có ở địa phương, chưa làm việc được, nên cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy tìm.
Và đang củng cố chứng cứ để xử lý Thanh cùng những người liên quan theo quy định của pháp luật.
Để phục vụ điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm phát thông báo Lê Chí Thanh ra trình diện để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Ngày 26 tháng 3 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Càng Long, Trà Vinh cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Quang Huy.
Sinh năm 1997, cư trú thị trấn Mỏ Cày, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chiều ngày 25 tháng 3, tại khu vực xã Đại Phước, huyện Càng Long, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh phối hợp Công an huyện Càng Long chốt chặn kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 84A 07683 do Nguyễn Hải Lâm. Đúng rồi.
Sinh năm 1981, cư trú phường 5 thành phố Trà Vinh làm tài xế. Bên trong xe ô tô có đối tượng Nguyễn Quang Huy cùng hai người khác.
Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện lập biên bản, tạm giữ một túi vứt khóa miệng được quấn bằng băng keo màu xanh, bên trong có chứa chất nghi là ma túy.
Quá trình làm việc bước đầu, Nguyễn Quang Huy khai nhận chất trong túi vuốt khóa miệng bị tạm giữ là ma túy, mua với giá 9 triệu đồng để sử dụng.
Theo kết quả giám định, chất trên là ma túy loại methamphetamine, trọng lượng 44,9442 gram. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tài xế điều khiển xe buýt số 18 lấn làn vượt ẩu tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh bị phạt 6,5 triệu đồng và tạm giữ giấy phép lái xe 2 tháng.
Trên mạng xã hội lan truyền clip một chiếc xe buýt lấn làng vượt ẩu ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Theo hình ảnh từ camera hành trình của ô tô chạy cùng chiều ghi lại, xe buýt số 18 tuyến Bến Thành chợ Hiệp Thành, biển số 51B 05674 chạy trên đường Hai Bà Trưng, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Hướng từ đường Nguyễn Đình Chiểu về bến Bạch Đằng, quận 1.
Khi đến giao lộ giữa đường Hai Bà Trưng và Trần Cao Vân, tài xế cho xe lấn làn đường ngược lại rồi vượt lên trên dòng phương tiện đang dừng chờ đèn đỏ ở phía trước.
Liên quan đến vụ việc này, đội cảnh sát giao thông trật tự Công an 3 đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với nam tài xế 62 tuổi, lái xe buýt số hiệu 18 thuộc hợp tác xã 19 tháng 5.
Qua làm việc, nam tài xế thừa nhận điều khiển xe buýt lấn làng vượt ẩu tại giao lộ Hai Bà Trưng Trần Cao Vân, phường Võ Thị Sáu, quận 3 ngày 21 tháng 3.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với nam tài xế này về lỗi lưu thông không đúng phần đường quy định và đón trả khách không đúng nơi quy định.
Tổng mức phạt 6,5 triệu đồng, tạm giữ giấy phép lái xe 2 tháng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Sau hơn một tuần xét xử và nghị án, cuối giờ chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt 15 bị cáo trong vụ án lừa đảo tại tập đoàn Tân Hoàng Minh với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh 8 năm tù.
Bị cáo Đỗ Hoàng Việt, con trai của Đỗ Anh Dũng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh, 36 tháng tù.
Bị cáo Phùng Thế Tính, cựu giám đốc tài chính kế toán của Tân Hoàng Minh, 30 tháng tù.
Bị cáo Hoàng Quyết Chiến, cựu quyền phó giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán kiêm giám đốc Ban Tài chính Kế toán Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, 30 tháng tù.
Một bị cáo khác bị tuyên mức án từ 18 tháng tù cho hưởng án treo đến 24 tháng tù.
Về trách nhiệm dân sự, buộc bị cáo Đỗ Anh Dũng bồi thường số tiền 8.643 tỷ đồng cho 6.630 bị hại có danh sách kèm theo.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng Thạch Chanh Dara và Kim Khiêm cùng chú huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều tra, từ năm 2020 đến nay, Thạch Chanh Dara và Kim Khiêm sử dụng mạng xã hội đăng tải, chia sẻ bài viết, video và phát trực tiếp nhiều thông tin sai sự thật, giả mạo, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.

Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chuyển bản kết luận điều tra và toàn bộ hồ sơ với hơn 300.000 bút lục đến Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố để đề nghị truy tố 254 bị can về 11 tội danh liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm. Trong đó.